Giết vợ rồi bỏ trốn trong suốt 26 năm qua, Trương Văn Thái, chú tại huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa, vừa bị công an tỉnh Thanh Hóa bắt giữ tại Gia Lai.
Theo tài liệu của Công an tỉnh Thanh Hóa, vào ngày 30 tháng 5 năm 1996, Thái và vợ là bà Lê Thị Phượng xảy ra mâu thuẫn xô xát.
Vào dạng sáng ngày hôm sau, khi về nhà lấy đồ đạc để đi làm ăn xa, Thái đã gọi bà Phượng dậy nói chuyện thì tiếp tục xảy ra cãi vã.
Thái đã lấy một sợi dây bằng ni lông xiết cổ vợ khiến nạn nhân tử vong, sau đó bỏ trốn.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố bị can và ra quyết định truy nã đối với Trương Văn Thái.